Thưa quý vị, năm 2019 được coi là năm thành công của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Khi hoàn thành ba mục tiêu đề ra, bảo đảm trụ cột cho phát triển bao trùm và bền vững.
Trong đó việc gắn kết đào tạo nghề, tạo việc làm tại chỗ, chuyển đổi cơ cấu kinh tế.
Được coi là động lực quan trọng trong mục tiêu phát triển bao trùm và bền vững.
Đây là một vùng đất trồng cà phê vối của người dân huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Sau khi chuyển đổi mô hình trồng cây ngắn ngày sang cây công nghiệp.
Hiệu quả kinh tế đem lại rõ rệt, giúp người dân thoát nghèo. Cây cà phê là mang lại cho dân của chúng ta, nói chung là ai có cây cà phê thì đều hớn hở vui.
Vì cây cà phê so với cây nông sản thì nó có giá trị hơn. Trong 2 năm qua thì cũng tập trung để giúp bà con chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng, nhất là từ trồng cây ngắn ngày sang trồng cây công nghiệp, sau đó đưa cái đào tạo lao động nông thôn cho bà con. Với nỗ lực thay đổi đó, tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo của huyện Đắk Hà.
Tính đến cuối năm 2019 chỉ còn trên 21%, giảm hơn 5% so với năm trước.
Cùng với công tác đào tạo nghề, việc lồng ghép các chính sách giảm nghèo như cho vay vốn.
Tạo việc làm đã giúp các huyện vùng sâu, vùng xa.
Của Kon Tum được giảm tỷ lệ nghèo. Trong những năm gần đây thì khi mà thu hoạch mì cái cuối năm rồi nguồn thấp, nhưng nay thu hoạch cái nguồn cà phê thì là người dân cái năng suất cũng như cái kinh tế thu nhập hơn. Thì.
Một câu chuyện điển hình khác tại tỉnh Bình Dương.
Đây là điểm sáng trong một chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo.
Đây cũng là một trong số những tỉnh trong cả nước không còn tỷ lệ tái nghèo.
Thậm chí Bình Dương còn đang áp dụng chuẩn nghèo cao hơn.
So với chuẩn nghèo toàn quốc.
Chúng tôi rất là đặt nặng cái vấn đề là tạo việc làm.
Nâng cao, cải thiện cái thu nhập của các cái hộ gia đình nói chung.
Đặc biệt là các cái hộ nghèo, hộ cận nghèo thì được chú trọng.
Tạo điều kiện để cho vay vốn tín dụng, tín chấp ưu đãi để mà làm ăn.
Việt Nam là một trong số nước đầu tiên.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Áp dụng phương pháp đo lường nghèo đa chiều để giảm nghèo tất cả các khía cạnh.
Để triển khai một cách hiệu quả.
Cụ thể hóa mục tiêu phát triển bao trùm.
Tránh rơi vào bẫy thu nhập trung bình và sự phân hóa giàu nghèo.
Cần có những giải pháp có tính căn cốt được đưa ra.
Trong kế hoạch năm 2020 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Năm 2020 là năm kết thúc cũng như khởi đầu rất nhiều việc phải làm.
Là năm cuối cùng của chương trình mục tiêu giảm nghèo.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cũng là năm bắt đầu thực thi và tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách.
Đối với người lao động.
Đây được coi là hành lang pháp lý quan trọng.
Là cơ sở để Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tiếp tục mục tiêu và giải pháp bảo đảm chính sách phát triển.
Bao trùm và bền vững để không ai bị bỏ lại phía sau.
Năm 2019 là một năm tăng tốc.
Toàn ngành lao động thương binh và xã hội đã nỗ lực rất lớn.
Và đạt vượt các mục tiêu.
Đề ra, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cũng đã khẳng định ba kết quả lớn mà bộ đã làm.
Tại hội nghị cuối năm của ngành năm hai nghìn mười chín.
Tôi nhấn mạnh thêm một cái số nội dung mà mang dấu ấn của ngành.
Cái mục tiêu đầu tiên là đột phá trong cái xây dựng thể chế.
Đột phá thứ hai đó là nâng cao chất lượng giáo dục.
Nghề nghiệp và phát triển thị trường lao động.
Đặc biệt năm 2019, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã tham mưu cho chính phủ.
Trình Quốc hội thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Với phiếu đồng thuận cao là một dấu ấn lịch sử.
Đây là bộ luật rất lớn, phức tạp và nhạy cảm.
Với nhiều yêu cầu mới và có tác động sâu rộng.
Đến hàng chục triệu người lao động.
và đến đời sống của hàng chục triệu người dân.
Cùng với đó, Quốc hội cũng thông qua nghị quyết phê chuẩn.
Việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Điều này bảo đảm thực thi, thực chất các cam kết liên quan đến lao động.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc ký kết các hiệp định tự do thương mại.
Năm 2020 phải tập trung cao nhất cho công tác xây dựng thể chế.
Hình thành thị trường lao động đồng bộ, lành mạnh và hội nhập. Là phải quan tâm đến việc làm cho người lao động. Thứ hai đấy là đào tạo và đào tạo lại đội ngũ để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Trên cơ sở đó phát triển mạnh cái hệ thống bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để đảm bảo thế này, người dân bảo hiểm thực sự là bảo hiểm toàn dân. Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau, năm 2020, công tác giảm nghèo bền vững với các hộ nghèo, hộ chính sách không có điều kiện.
Và khả năng thoát nghèo sẽ được bộ tiếp tục triển khai quyết liệt.
Gắn với các nhiệm vụ trong nâng cao chất lượng người lao động.
Mở rộng bảo hiểm toàn dân, tạo điều kiện để người lao động yên tâm làm việc.